Vào chiều qua 26 tháng 11, Công an quận Hà Đông, Hà Nội cho biết đã bắt khẩn cấp tạm giam 4 đối tượng.
Có hành vi cướp tài sản và cưỡng đoạt tài sản của 5 công ty trên địa bàn quận Hà Đông.
Các đối tượng này bao gồm Lưu Văn Hiền sinh năm 1984, có hai tiền án, Nguyễn Văn Thạch sinh năm 1990.
Nguyễn Thanh Hoàng sinh năm 1992 và Lê Mai sinh năm 1995 đều ở phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Trong đó Lưu Văn Hiền là đối tượng chủ mưu cầm đầu đã chỉ đạo nhóm côn đồ đánh đập, đe dọa cán bộ, công nhân.
Đang làm việc thi công tại công trường nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu của Công an quận Hà Đông, khoảng tháng 7 năm 2015, phát hiện sơ hở của ban quản lý công trường.
Và chính quyền địa phương trong địa bàn và khu vực thi công công trình biết anh Ngô Bình Dương.
Sinh năm 1986, trưởng ban điều hành kết cấu tòa nhà BC, công trình HH2 để vật liệu xây dựng ở bãi đất.
Thuộc hành lang đường sắt giáp với khu đô thị Nam Cường.
Đối tượng Lưu Văn Hiền đã chỉ đạo Nguyễn Văn Thạch gặp gỡ, đe dọa ép anh Dương mỗi tháng phải nộp 3 triệu đồng.
Thì mới để cho vật liệu xây dựng.
Do bị các đối tượng thường xuyên đe dọa, lại sợ gặp khó khăn trong quá trình thi công.
Nên anh Dương đã buộc phải nộp cho Thạch số tiền mà chúng yêu cầu.
Không chỉ dừng lại ở việc đe dọa bảo kê dưới hình thức ký hợp đồng bảo vệ.
Hiền còn tự ý chiếm giữ hai mảnh đất thuộc thẩm quyền quản lý khuôn viên của tòa nhà HH2.
Và yêu cầu chỉ huy công trình mang vật liệu xây dựng và cử tổ công nhân dựng một căn nhà tạm cho nhóm của Hiền ở.
Sau khi hai lán trái phép được dựng lên, đối tượng Hiền và đồng bọn sử dụng để kinh doanh quán bia, bán hàng nước.
Đồng thời là nơi tụ tập bạn bè xấu.
Để có thêm tiền tiêu xài, Hiền còn chỉ đạo các đối tượng trong nhóm đập phá.
Làm hư hỏng tài sản trong công trường thi công, gây sức ép với cán bộ công nhân.
Sau đó ép các bếp ăn trong công trường phải mua hàng hóa, mua gạo, vật liệu xây dựng của nhóm Hiền với giá cao.